Trong 8 tháng đầu năm 2022, nhu cầu tìm kiếm căn hộ chung cư tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều tăng so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, lượt tìm mua trung cư tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh tăng lần lượt 9% và.
Lượt tìm thuê trung cư tại hai thành phố này còn tăng mạnh hơn, lần lượt là 25% và 48%.
Đáng chú ý, tốc độ tăng giá trung cư Hà Nội cao khoảng gấp đôi, thậm chí gấp 3 so với thành phố Hồ Chí Minh tùy từng phân khúc.
Các phân khúc căn hộ tại Hà Nội có giá giao bán tăng từ 15% đến 15,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, giá giao bán trung cư bình dân, trung cấp và cao cấp ở tp hcm tăng lần lượt là.